Sáng ngày 12 tháng 12 theo giờ địa phương, sau khi kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới thủ đô Minsk.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Belarus theo lời mời của Chủ tịch Hội đồng Thượng viện Mikhail Miasnikovic.
Chủ tịch Viện đại biểu Hạ viện Vladimir Andreychenko.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã hội đàm với Chủ tịch Hội đồng Cộng hòa Thượng viện Natalia Kochanova.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng hai bên cần triển khai hiệu quả thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam.
Và Nghị viện Belarus để tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, các ủy ban, các nhóm nghị sĩ hữu nghị nhằm tăng cường hiểu biết và sự tin tưởng lẫn nhau.
Hai bên cũng cần hợp tác chặt chẽ, ủng hộ chính phủ hai nước phát triển quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Tạo khuôn khổ pháp lý thuận lợi để thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, quốc phòng, an ninh và hợp tác giữa các địa phương giữa hai nước.
Về vấn đề Biển Đông, Chủ tịch Quốc hội mong muốn Belarus ủng hộ việc giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Tôn trọng đầy đủ tiến trình ngoại giao và pháp lý trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.